Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã phát hiện tài xế xe đường dài chạy dịp Tết có chất ma túy trong người.
Tại km 1101+400 quốc lộ 1A, đoạn thuộc xã Phổ Cường, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Tổ công tác trạm cảnh sát giao thông Đức Phổ tiến hành dừng phương tiện ô tô biển kiểm soát 73C.
Do Lê Hồng Quý 28 tuổi điều khiển chạy từ hướng Nam Bắc để kiểm tra nồng độ cồn và ma túy.
Qua kiểm tra phát hiện Quý dương tính với chất ma túy. Bước đầu Quý khai nhận đã sử dụng ma túy hồng phiến trước đó.